Trạng các công dân Việt Nam trên tàu. Các cơ quan đại diện Việt Nam sẽ tiếp tục liên hệ chặt chẽ với các cơ quan chức năng sở tại, khẩn trương tiến hành các biện pháp bảo hộ công dân, xử lý các vấn đề hậu sự cho thuyền viên tử vong nhằm đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của công dân Việt Nam.
Cũng trong ngày 7 tháng 3, Liên Hợp Quốc đã bày tỏ quan ngại về vụ tấn công trên của Houthi.
Trả lời phỏng vấn báo chí, ông Stephane Dujarric, người phát ngôn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết, đây là diễn biến rất quan ngại.
Theo ông Stephanie, đó là quan ngại về an toàn tính mạng đối với thuyền viên trên các tàu chở hàng thương mại, những người không muốn bản thân rơi vào tình cảnh này.
Vụ tấn công cũng gây quan ngại với kinh tế toàn cầu, ổn định khu vực, hệ sinh thái và kinh tế khu vực.
Ông Dujarric cũng cho biết, Liên Hợp Quốc kêu gọi lực lượng Houthi chấm dứt mọi cuộc tấn công nhằm vào tàu bè quốc tế ở Biển Đỏ.
Trong khi đó, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Matthew Miller nói rằng Mỹ vẫn tiếp tục theo dõi những hoạt động của lực lượng Houthi trên Biển Đỏ.
Vốn bỏ qua sự an toàn của thường dân vô tội.
Đại sứ quán Anh tại Yemen kêu gọi Houthi chấm dứt các cuộc tấn công nhằm vào tàu thương mại quốc tế đi lại trên Biển Đỏ.
Bộ Ngoại giao Philippines cũng đã gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân của hai thủy thủ nước này thiệt mạng trong vụ tấn công của Houthi.
Đồng thời kêu gọi tiếp tục nỗ lực ngoại giao để giảm căng thẳng và giải quyết nguyên nhân của cuộc xung đột hiện nay ở Trung Đông.
Hiện vụ việc 4 thuyền viên Việt Nam trên tàu hàng bị Houthi tấn công ở Biển Đỏ vẫn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.